Trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 diễn biến hết sức phức tạp, thì Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia NCSC cảnh báo.
Một số trang web đã lợi dụng tâm lý lo lắng về sức khỏe của người dân để giả mạo thông tin xin trợ cấp tiêm chủng vaccine COVID-19 và lừa tiền cứu trợ.
Trong đó có hai tên miền chính đang được các đối tượng lợi dụng là honaply vn và minipon vn.
Ngay khi phát hiện các trang web này có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia NCSC đã phối hợp xử lý để gỡ bỏ.
Để cập nhật thông tin tin cậy, người dân nên thường xuyên truy cập vào các website chính thống của Bộ Y tế tại địa chỉ //moh.gov.vn/trung tâm NCSC. Đề nghị người dùng Internet.
Khi phát hiện hoặc nghi ngờ có dấu hiệu lừa đảo trực tuyến, có thể chủ động thông báo, cảnh báo cho trung tâm.
Ncsc tại địa chỉ //cảnh báo ncsc gov vn.
Đồng thời, khuyến nghị người dùng Internet Việt Nam cần nâng cao cảnh giác, đề phòng cao độ để bảo vệ mình và người thân.
Trước những nguy cơ lừa đảo đang ngày càng gia tăng, một số thủ đoạn lừa đảo mới trên không gian mạng như giả mạo thông tin của tổ chức y tế, giả mạo trang web liên quan đến COVID-19.
Lừa đảo liên quan đến nhu yếu phẩm thiết yếu bán lẻ, đến hoạt động từ thiện hay hoạt động đầu tư.